Xin được chuyển sang phần tin quốc tế. Điện Kremlin ngày 18 tháng 4 cho biết Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ đến thăm các cơ sở chỉ huy ở vùng Donbass, Ukraine do lực lượng Nga đang kiểm soát.
Tại đây, ông thảo luận về cuộc xung đột với Đại tướng tư lệnh lực lượng đổ bộ đường không của Nga, người được cho là đã đảm nhận một vai trò mới đầy quyền lực trong chiến dịch quân sự của Moscow.
Đài RT dẫn thông báo từ Điện Kremlin cho biết Tổng thống Putin đã thực hiện chuyến công du bất ngờ tới vùng Kherson và Lugansk.
Ông Putin đã đến thăm hai sở chỉ huy ở các vùng lãnh thổ của Ukraine mà Nga đã tuyên bố sát nhập vào năm 2014.
Tại đây, nhà lãnh đạo Nga kiểm tra tiến độ của chiến dịch quân sự chống lại lực lượng Ukraine.
Quân đội Nga đã rút lui khỏi thành phố Kherson vào tháng 11 năm ngoái và đang củng cố các vị trí của họ.
Ở bờ đối diện ở sông Dnipro đề phòng một cuộc phản công của Ukraine.
Chuyến thăm bất ngờ của Tổng thống Putin diễn ra khi Kiev được cho là đang chuẩn bị phát động một cuộc phản công lớn.
Với sự tham gia của các xe tăng hạng nặng và xe bọc thép mới do phương Tây cung cấp.